Theo thống kê từ Tổng cục Hải quan, trong tuần đầu tháng 3 năm 2018, trên 2.000 xe ô tô nhập khẩu nguyên chiếc với tổng trị giá 44,4 triệu đô la Mỹ, gấp 64 lần so với 2 tháng trước đã về Việt Nam.
Ngay sau lô 2.000 chiếc xe nhập khẩu nguyên chiếc từ Thái Lan, đã có thêm nhiều xe xuất xứ Anh Quốc, Nhật Bản, Mỹ nhập cảng Hải Phòng và cảng Sài Gòn.
Trước đó, tình hình nhập khẩu ô tô nguyên chiếc khá hẩm hiu, doanh nghiệp Việt Nam chỉ nhập 31 xe ô tô dưới 9 chỗ ngồi trong tháng 1 và.
Hiện xe nhập khẩu nguyên chiếc đã bắt đầu được nhập về nhiều hơn khi các doanh nghiệp đã biết cách làm quen với Nghị định 116, trong đó có quy định về giấy chứng nhận chất lượng kiểu loại xe cơ giới do nước ngoài cung cấp.